Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có điều chỉnh mức giá bán các loại xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Theo đó, xăng E5 RON 92 tăng 255 đồng một lít, xăng RON 953 tăng 351 đồng một lít.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cũng có điều chỉnh giá các mặt hàng xăng dầu.
Dầu diesel giảm 94 đồng một lít, dầu hỏa giảm 169 đồng một lít, dầu ma rút giảm 575 đồng một lít.
Mức điều chỉnh các mặt hàng xăng dầu lần này được áp dụng bắt đầu từ 15 giờ chiều nay 15 tháng 11.
Cùng với điều chỉnh giá, mức trích quỹ bình ổn giá đối với các loại xăng dầu cũng có điều chỉnh theo hướng tăng nhẹ ở mức 250 đồng một lít.